Trước diễn biến của cơn bão Tembin, Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau cho biết.
Chủ động ứng phó với bão Tembin, từ 16 giờ cùng ngày, Cà Mau sẽ thực hiện lệnh cấm tuyệt đối các tàu thuyền ra khơi hoạt động khai thác thủy sản.
Trên tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau.
Ngành chức năng tỉnh đang tích cực liên lạc và kêu gọi các tàu thuyền còn hoạt động ngoài biển vào bờ.
Đến 15 giờ chiều cùng ngày, bộ đội biên phòng và các đơn vị chức năng ở Cà Mau đã liên lạc được với tất cả các tàu cá.
Hơn 4.500 tàu đăng ký hoạt động đánh bắt trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn hơn 900 tàu với khoảng 7.900 thuyền viên đang hoạt động trên biển.
Trong đó có gần 400 phương tiện đánh bắt xa bờ.
Ngành chức năng tỉnh đang khẩn trương hướng dẫn vị trí phù hợp để các tàu kịp thời tìm nơi tránh trú bão.
Ngoài kiểm đếm tàu, kêu gọi tàu thuyền vào bờ.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh và các đơn vị chức năng của tỉnh.
Đang chủ động nhiều biện pháp đồng bộ khác để ứng phó với bão Tembin.
Góp phần giảm thiểu thấp nhất thiệt hại trong tình huống xấu nhất cho nhân dân.